Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc và trách nhiệm với tinh thần đổi mới và cải tiến.
Chiều nay, Quốc hội đã hoàn thành phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 6.
Về việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và chất vấn.
Từ đầu nhiệm kỳ đến hết kỳ họp thứ tư.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu tổng kết các nội dung.
Đã chất vấn và trả lời chất vấn.
Đã có 135 đại biểu đặt câu hỏi chất vấn và có 82 lượt đại biểu tranh luận.
Các thành viên chính phủ, trong đó có 19 bộ trưởng, 2 phó thủ tướng chính phủ.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tổng Kiểm toán Nhà nước đã trực tiếp trả lời chất vấn và các vấn đề.
Thuộc trách nhiệm quản lý điều hành của mình.
Quốc hội đề nghị Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Các bộ ngành liên quan tập trung vào những nội dung sau đây.
Triển khai có hiệu quả đề án tổng thể về cải cách hành chính, trọng tâm là cải cách thể chế.
Chú trọng cải cách chính sách tiền lương nhằm tạo động lực thực sự để cán bộ công chức.
Viên chức thực thi công vụ có chất lượng và hiệu quả cao.
Đẩy mạnh việc triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp và chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn kỳ này được coi như là một cuộc sơ kết đánh giá giữa nhiệm kỳ.
Đối với việc thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về giám sát chuyên đề và chất vấn.
Thể hiện thái độ trách nhiệm của Quốc hội trong việc giám sát đến cùng đối với những quyết định của Quốc hội.
Về những vấn đề quan trọng của đất nước cũng như những vấn đề mà cử tri quan tâm.